Đặc biệt là các tổ chức quốc tế đã rất nỗ lực trong việc đẩy mạnh hợp tác với các bộ ngành của nước ta.
Nhằm nâng cao năng lực cho các địa phương trong lĩnh vực bảo vệ tài nguyên môi trường, đa dạng sinh học cũng như thích ứng với biến đổi khí hậu.
Với sự hỗ trợ từ các chuyên gia nước ngoài, chúng ta cũng đã đẩy mạnh được các hoạt động thực tiễn, nâng cao nhận thức trong cán bộ và nhân dân.
Từ đó đưa vấn đề bảo vệ thiên nhiên môi trường trở thành mối quan tâm của nhiều người hơn.
Trung tâm Cứu hộ gấu Việt Nam tại Vườn Quốc gia Tam Đảo được xây dựng từ năm 2007 trên diện tích gần 12 hectare.
Được thiết kế đặc biệt để có đủ điều kiện chăm sóc suốt đời cho khoảng 200 cá thể gấu.
Với đội ngũ cán bộ chủ yếu là các chuyên gia thú y nước ngoài, gấu sau khi được cứu hộ về trung tâm sẽ được thường xuyên theo dõi sức khỏe.
Và xây dựng chế độ dinh dưỡng hợp lý đối với từng cá thể.
Đặc biệt, gấu không chỉ được chăm sóc về thể chất mà các yếu tố khác về chất lượng cuộc sống cũng rất được chú trọng.
Các thiết kế tại trung tâm cho phép gấu thể hiện các hành vi tự nhiên, kích thích sự phát triển các giác quan cũng như các kỹ năng sinh tồn.
Việc cứu hộ và bảo tồn gấu trong môi trường bán tự nhiên tại Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam trong nhiều năm qua.
Đã phần nào giúp nâng cao nhận thức về việc chăm sóc và bảo tồn loài gấu cho người dân.
Sự hình thành của Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam được dựa trên nhu cầu cấp bách.
Về việc tiếp nhận những cá thể gấu bị luật pháp tịch thu.
Hoặc từ những người nuôi gấu tình nguyện giao nộp lại gấu cho nhà nước.
Trên cơ sở đó, Tổ chức Động vật châu Á Animal Asia đã ký biên bản thỏa thuận.
Với Cục Kiểm lâm thuộc Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, thành lập Trung tâm Cứu hộ Gấu Việt Nam.
Sau 10 năm xây dựng, năm 2017, Tổng cục Lâm nghiệp và Tổ chức Động vật châu Á.
Tiếp tục ký kết ghi nhớ về xây dựng lộ trình chấm dứt nạn nuôi nhốt gấu lấy mật tại Việt Nam.
Theo biên bản ghi nhớ, hai bên sẽ cam kết hợp tác và phối hợp cùng với các bên liên quan.
Tăng cường quản lý bảo tồn gấu trên phạm vi toàn quốc thông qua các hoạt động như hoàn thiện chính sách bảo tồn gấu.
Truyền thông và tăng cường thực thi pháp luật về quản lý, giám sát hoạt động nuôi gấu.
Tăng cường năng lực của các trung tâm cứu hộ gấu, tổ chức nghiên cứu, truyền thông và các hoạt động khác.
Nhằm bảo tồn gấu trong tự nhiên.
Việc hoàn thiện các khu nhà nuôi gấu bán hoang dã theo đúng thời hạn.
Sẽ bảo đảm đúng lộ trình cam kết chấm dứt buôn bán trái phép mật gấu vào năm 2020 của chính phủ Việt Nam.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng như Chính phủ Việt Nam rất quyết tâm trong việc thực hiện cái cam kết.
Bảo vệ các cái động vật hoang dã, đấy là cái thứ nhất.
Cái thứ hai là làm cơ sở pháp lý để sau này các bộ.
Ngành rồi các địa phương để tổ chức triển khai thực hiện ở cơ sở về các cái hoạt động ngăn chặn và cứu hộ gấu nói riêng và động vật hoang dã nói chung.
Chúng tôi đánh giá đây là một cái thỏa thuận hợp tác với Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn phải nói là có hiệu quả rất cao.
Thì chúng ta đã cứu hộ mà xử lý được hơn 178 trường hợp vi phạm và đồng thời cũng đưa ra một cái thông điệp rất là mạnh mẽ là.
Nhà nước sẵn sàng thực thi pháp luật một cách răn đe để làm sao chúng ta có thể bảo vệ được loài gấu.
Từ năm 2007 đến nay, trung tâm đã cứu hộ tổng cộng 201 cá thể gấu.
Trong đó riêng năm 2018 đã cứu hộ thành công 7 cá thể gấu.
Đây được coi là nỗ lực lớn cho thấy sự hợp tác của chính phủ và các tổ chức quốc tế trong việc chống lại tội ác buôn bán trái phép động vật hoang dã.
Không chỉ hoạt động tích cực trong việc bảo tồn loài gấu.
Đầu năm 2019, Tổ chức Động vật châu Á đã tài trợ cho Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk kinh phí 60.000 đô la Mỹ, bao gồm hiện vật và chuyên gia.
Để bảo tồn voi trong khoảng thời gian từ tháng 11 năm 2019 đến hết tháng 2 năm 2020.
Dự án được thực hiện nhằm tiếp tục nâng cao chất lượng và năng lực chăm sóc, bảo tồn voi cho Trung tâm Bảo tồn voi Đắk Lắk.
Nâng cao nhận thức của cộng đồng trong việc bảo vệ, bảo tồn các loài động vật và phúc lợi động vật.
Đồng thời, Tổ chức Động vật châu Á cũng cử nhiều chuyên gia tư vấn, chia sẻ kinh nghiệm, nâng cao năng lực cứu hộ, bảo vệ voi hoang dã và voi nhà sống trong các điều kiện dưới mức tiêu chuẩn.
Hướng tới mục tiêu thay thế du lịch cưỡi voi bằng mô hình du lịch thân thiện với voi trên địa bàn tỉnh.
Đây là cơ hội tốt để nhân rộng đàn voi nhà cũng như bảo tồn đàn voi rừng còn sinh sống trong tự nhiên, bảo đảm môi trường sống tốt hơn trong bối cảnh những cá thể voi ngoài tự nhiên hiện còn rất hiếm hoi.
Không chỉ tổ chức động vật châu Á mà trong thời gian qua, nhiều tổ chức quốc tế cùng các bộ ngành đã tăng cường các hoạt động hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Nhằm tăng cường năng lực của nước ta trong việc bảo tồn đa dạng sinh học và bảo vệ môi trường cũng như chống chịu với những tác động từ biến đổi khí hậu.
Nhiều mô hình hợp tác đã được triển khai sâu rộng với những hoạt động ứng phó với biến đổi khí hậu.
Giúp người dân bảo đảm sinh kế trước tác động của thiên tai cũng như nâng cao nhận thức cho người dân.
Và tăng cường năng lực chuyên môn của các cán bộ địa phương.
Kết quả này là cơ sở để các cơ quan quản lý nhà nước nhìn nhận lại, đánh giá đúng vai trò của các tổ chức quốc tế.
Đồng thời có thể tận dụng được nguồn lực của xã hội nhằm khắc phục những hạn chế về tài chính cũng như nhân sự.
Từ đó dẫn đến những ghi nhớ, thỏa thuận hợp tác, cùng thực hiện chung mục tiêu thiên niên kỷ.
Trên cơ sở đó, đầu năm 2019, Cục Biến đổi Khí hậu thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Đã có buổi ký kết biên bản ghi nhớ hợp tác với mạng lưới các tổ chức phi chính phủ Việt Nam.
Và nhóm công tác của các tổ chức phi chính phủ về biến đổi khí hậu.
Theo bản ghi nhớ, các bên sẽ tăng cường hợp tác nhằm nâng cao nhận thức, năng lực giữa các cơ quan về biến đổi khí hậu.
Phối hợp chia sẻ các thông tin về dự án ứng phó biến đổi khí hậu.
Cũng như những kinh nghiệm và bài học thành công của các tổ chức phi chính phủ thực hiện ở từng địa phương.
Phối hợp thúc đẩy hợp tác quốc tế, tăng cường thảo luận.
Cùng xây dựng các dự án ứng phó biến đổi khí hậu ở địa phương phù hợp với mục tiêu các bên.
Các cơ quan sẽ thường xuyên liên lạc, thảo luận về các hoạt động hợp tác.
Đề xuất sáng kiến hợp tác mới và xây dựng, phối hợp triển khai theo các nội dung thỏa thuận.
Có báo cáo định kỳ để đánh giá hiệu quả quá trình hợp tác.
Chúng tôi có kèm theo cái bản này thì có cái kế hoạch triển khai nội dung này.
trong năm hai nghìn hai mươi một
2019 là như thế nào thì đã có một loạt các cái hoạt động rồi.
Và ví dụ như là cái xây dựng NAP, rồi NAP về nông nghiệp.
Phía chính phủ Việt Nam cũng đã đồng ý về mặt chủ trương xây dựng một cái diễn đàn.
Để tất cả các bên tham gia vào thực hiện cái NDC của Việt Nam.
Hiện nay với cái sự hỗ trợ của.
EU và một số các đối tác phát triển khác.
Chúng tôi đang formulate cái diễn đàn này.
Và hy vọng với cái diễn đàn này thì tất cả các bên, kể cả các bên NGO.
Chúng ta đều thường xuyên được cập nhật cái thông tin về cái chính sách.
Những cái nỗ lực ứng phó biến đổi khí hậu của Việt Nam.
Sự hợp tác giữa các cơ quan nhà nước với các tổ chức khi đều hướng đến mục tiêu chung.
Là nâng cao năng lực cho Việt Nam trên nhiều phương diện về môi trường.
Tuy nhiên, để việc thực thi những thỏa thuận hợp tác từ phía các tổ chức được thuận lợi.
Thì cũng cần có những thay đổi nhất định trong chính sách.
Phần nào hỗ trợ các tổ chức hoạt động được hiệu quả hơn.
Về mặt thủ tục hành chính thì chúng tôi cũng đề xuất với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cũng tạo điều kiện làm sao chúng ta có thể gỡ bỏ nhiều cái thủ tục hành chính không cần thiết.
Mặc dù chúng tôi biết là về mặt môi trường chúng tôi phải làm đầy đủ các cái quy định đó.
Nhưng mà không có nghĩa là những quy định đã được áp dụng đến mức tối đa.
Đối với một dự án là phải nói là tuân thủ các cái về thủ tục về môi trường tương đối tốt.
Ở đây là vấn đề rào cản, vấn đề chuyên môn năng lực.
Tôi nghĩ đấy là cái bây giờ Việt Nam rất là cởi mở vấn đề kêu gọi hợp tác.
Và cảm thấy rất là tiếp nhận những cái đổi mới và cái phương pháp thực hiện.
Làm thế nào giảm biến đổi khí hậu ở trên thế giới thì tôi nghĩ đây là cơ hội rất là lớn.
Tuy nhiên chưa gặp nhau.
Về vấn đề tiếng nói chung, năng lực chuyên môn nó chưa gặp nhau.
Bởi vì khi mà các cam kết của lãnh đạo cấp cao của chính phủ về vấn đề chống biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên triển khai vấn đề đấy như thế nào ở Việt Nam mình thì tôi nghĩ một mình bộ.
Tài nguyên Môi trường, Cục Biến đổi Khí hậu không thể nào làm được.
Mà phải cần một sự hiểu biết chuyên môn từ cơ sở, từ cấp địa phương.
Tức là từ cấp tỉnh, những người làm công tác chuyên môn phải có ở đấy.
Trong việc bảo tồn đa dạng sinh học, ứng.
Biến đổi khí hậu và bảo vệ môi trường thì Việt Nam đã có sự chung tay của rất nhiều tổ chức trong và ngoài nước.
Tín hiệu đáng mừng là hoạt động của các tổ chức này hiện đã và đang có nhiều hơn sự hợp tác của nhiều bộ ngành liên quan.
Qua đó cho thấy sự quan tâm sắc đáng của nhà nước tới vấn đề gìn giữ môi trường và bảo tồn đa dạng sinh học.
Sự đổi thay trong nhận thức, nâng cao năng lực cho các địa phương từ nguồn trợ giúp của các chuyên gia nước ngoài.
Đã cho thấy hiệu quả thực tiễn từ những thỏa thuận hợp tác đó.
Và điều ý nghĩa nhất đến từ việc tăng cường hợp tác.
Là sự thay đổi nhận thức trong chính mỗi người dân Việt Nam trong việc bảo vệ thiên nhiên và môi trường.
Nếu như trước đây, vấn đề này không phải là một điều được ưu tiên trong cuộc sống.
Thì giờ đây nó đã dần trở thành những vấn đề đáng lưu tâm.
Ngày càng thu hút nhiều người dân quan tâm và thay đổi hành động của chính mình.
Để từ đó cùng chung tay bảo tồn thiên nhiên, môi trường và cùng thích ứng với những tác động của biến đổi khí hậu.
Thưa quý vị, có thể thấy những hiệu quả thiết thực từ việc hợp tác giữa các tổ chức và các bộ ngành của nước ta.
Sẽ là tiền đề để tăng cường hơn nữa sự kết hợp, phối hợp giữa các cơ quan nhà nước.
Với các tổ chức phi chính phủ trong thời gian tới.
Thưa quý vị và các bạn, gành đá rêu Nam Ô thuộc quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Được biết đến như một điểm du lịch sinh thái, thu hút hàng ngàn khách tham quan du lịch mỗi ngày.
Thế nhưng thật khó tin khi mà tại đây không hề có một sự quản lý của đơn vị chức năng nào.
Và trên thực tế tại điểm du lịch này, rác vứt bừa bãi, tràn lan, cảnh kinh doanh lộn xộn.
Cũng như tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn, an ninh trật tự.
Nằm ở phía tây bắc, cách trung tâm thành phố Đà Nẵng chưa tới 20 km.
Gành đá Nam Ô là một trong những điểm du lịch sinh thái được biết đến với bãi đá phủ rêu xanh mướt kỳ thú.
vươn dài ra biển mỗi khi thủy triều rút.
Khách thập phương đến với nơi này đang tăng lên nhanh chóng.
Thế nhưng cảnh tượng tại đây lại không hề đẹp mắt chút nào bởi trên bờ chẳng chịt lều bạt.
Hàng quán tự phát phục vụ nhu cầu của du khách.
Hàng trăm chiếc sạp với những chiếc loa mở hết công suất tạo nên khung cảnh lộn xộn và huyên náo.
Trên các triển đá, góc núi, nhiều nhóm du khách cũng vô tư liên hoan và sẵn sàng bỏ lại rác thải.
Cảnh vật ở đây nó hòa quyện cả.
Bao gồm cả núi rừng và biển cả rất là nên thơ.
Nhưng mà theo cái không khí mà cái quản lý cái này mình cảm thấy nó không có phù hợp.
Nó rất là ồn ào và mình không thích như thế.
Không có nhân viên môi trường, không thùng rác, không nhân viên cứu hộ, không bãi đỗ xe.
Điểm đến hoang sơ này tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn và mất an ninh trật tự, đặc biệt là ô nhiễm môi trường.
Chúng tôi yêu cầu là mong muốn sao các cấp lãnh đạo nhà nước nên quan tâm chặt chẽ.
Của vùng gần biển của Nam Ô.
Và quản lý những con người lên cho du lịch để cho bảo vệ an toàn.
Tính mạng của họ hoặc là sức khỏe của họ, nhất là cái môi trường.
Không chỉ có vậy, hàng trăm người đua nhau leo lên các tảng đá để chụp ảnh.
Theo ông Lê Thôi, lão ngư cả đời gắn với làng chài này.
Thì hiện đang là thời điểm giữa mùa rêu.
Nhưng sự quá tải của hoạt động du lịch khiến bãi đá không còn lớp rêu dày đẹp như những năm trước.
Trước là xanh nhiều thế.
Mấy năm thì khách du lịch ở Đà Nẵng lên đây ít thôi.
Quá sức đông.
Chưa có cơ quan đơn vị nào trực tiếp đứng ra quản lý gành đá rêu độc đáo này.
Vậy nên cứ chiều chiều, ông Lê Thôi lại đi vòng quanh để nhặt rác.
Với nỗi lo lắng cho bãi đá rêu vốn là niềm tự hào của người dân Nam Ô bao đời nay.
Thưa quý vị và các bạn, có lẽ chưa bao giờ chúng ta lại được nghe nhiều về vấn đề ô nhiễm rác thải như hiện nay.
Dân số tăng cao khiến cho lượng rác thải ngày một gia tăng.
Trong khi chúng ta vẫn chưa có được những giải pháp xử lý rác thải hiệu quả.
Trong bối cảnh như vậy, những sáng kiến tái chế rác thải được coi là một việc làm mang tính lan tỏa rất lớn.
Khi không chỉ hạn chế được lượng rác ra môi trường.
Mà còn làm thay đổi nhận thức của rất nhiều người trong việc xả rác.
Cũng chính từ suy nghĩ này mà anh Nguyễn Văn Thơ đã miệt mài thu gom.
Nhiều loại rác thải cũng như những đồ vật bỏ đi rồi tái chế chúng và lập nên quán cà phê tái chế.
Trong chuyên mục Sống xanh ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi khám phá quán cà phê độc đáo này.
Người đàn ông đang tỉ mỉ sơn vẽ lên những chiếc chai đã được tái chế này là anh Nguyễn Văn Thơ.
Chủ nhân một quán cà phê nằm trong khu phố cổ Hà Nội.
Tôi sinh ra và lớn lên ở Bắc Ninh.
Bắc Ninh là một trong những tỉnh, những nơi mà được ô nhiễm, được đánh giá là ô nhiễm nặng nề nhất của cả nước.
Và chứng kiến những cái chết của gia đình, của những người thân trong gia đình như là chú, như bác ruột mình.
Cộng với những người anh họ rồi những người làng.
Là phần lớn những cái tôi được biết là những cái chết đều là do ung thư.
Làm một cái điều gì đó để mà thay đổi cái nhận thức mà tôi cũng biết được là tất cả nó xuất phát từ cái nhận thức của con người.
Khái niệm nâng cao nhận thức thường xuyên được nhắc đến.
Trong những hoạt động bảo vệ môi trường.
Tuy nhiên, làm cách nào để có thể tác động trực tiếp vào cảm xúc và gần gũi với mọi người hơn để mọi người hiểu thì lại không dễ dàng.
Với suy nghĩ như vậy, anh Thơ đã quyết định mở quán cà phê tái chế.
Gần như toàn bộ đồ đạc được sử dụng tại quán đều là đồ tái chế.
Từ bàn ghế, cốc chén, các đồ vật trang trí bên trong quán cũng đều là những đồ dùng đã hỏng.
hoặc bị vứt đi như chiếc lốp xe, vỏ chai, bộ sofa cũ, thùng.
Sơn cho đến một số bộ phận của chiếc máy cày.
Những đồ đạc này được anh Thơ rong ruổi khắp nơi để tìm kiếm và thu nhặt lại.
Cùng với người bạn của mình, anh Thơ đã đến các tiệm đồng nát.
Các bãi rác để mua, nhặt hoặc xin những thứ bỏ đi mang về xử lý, làm sạch.
Rồi biến chúng trở thành những đồ dùng đẹp mắt và có tác động trực tiếp đến nhiều du khách trong và ngoài nước.
Mỗi khi họ đến với quán cà phê. Bảo vệ môi trường nếu như một cái.
Nó sẽ không làm nên nổi mùa xuân. Nên là tôi muốn là mọi người đến đây cùng chung tay góp sức và để bảo vệ môi trường.
Chính vì thế nên là tôi gần đây tôi phát động cái phong trào là thu gom chai nhựa.
Mọi người khách hàng đến đây thưởng thức cà phê ở quán tôi và nếu như mang cho tôi chai nhựa.
Thì tôi sẽ giảm ví dụ 10%, 20% dựa trên cái số lượng mà mọi người mang lên.
Không phải là tôi không thể kiếm được, điều đấy rất là dễ, có khi chỉ một ngày tôi có thể kiếm đủ 3.000 cái chai nhựa.
Nhưng tôi kiên nhẫn chờ.
Động.
Tôi chờ đợi là hạnh phúc.
Tôi muốn là mọi người đến đây họ có một cái ý thức.
Khi mà họ nhìn thấy, họ nghe thấy thì họ sẽ quên, họ nhìn thấy họ nhớ.
Và khi họ hành động thì họ sẽ hiểu cái việc mình làm nó có ý nghĩa như thế nào.
Tất cả các đồ đạc đều được làm từ vật tái chế, đặc biệt là các chai lọ.
Mà hiện giờ thì chai lọ ở trên thị trường thừa ra rất là nhiều.
Sử dụng một lần rất nhiều.
Em thấy nó độc đáo.
Cái thứ hai đấy là khi bước vào quán mà được gặp các bạn nhân viên.
Thực sự thì em ấn tượng ban đầu các bạn ấy tươi cười chào đón.
Thứ hai là cái vấn đề khi mà biết các bạn ấy không thể nói được và cũng không thể nghe được.
Thì có một cái sự thân thiện hơn rất là nhiều.
Ngoài việc hướng tới dùng đồ vật tác động tới trực quan của du khách.
Quán còn tạo điều kiện cho nhiều bạn trẻ khiếm thính có cơ hội có việc làm và giao tiếp với cộng đồng.
Anh Thơ cũng có dự định sau khi các bạn thạo việc.
Quán sẽ hỗ trợ để các bạn trẻ này mở quán cà phê của người khiếm thính đầu tiên tại Hà Nội.
Những hình ảnh đẹp đẽ về các đồ vật tái chế tại quán cà phê.
Cũng như công việc của các bạn trẻ khiếm thính tại quán.
Đã chứng minh cho chúng ta thấy cuộc sống thật nhiều màu sắc đẹp.
Và quan trọng là chúng ta hành động như thế nào để giữ gìn vẻ đẹp đó.
Rác thải sẽ được giảm thiểu nếu mỗi chúng ta ý thức hơn trong hành động thải bỏ rác.
Tận dụng những món đồ còn có thể sử dụng.
Tái chế những vật đã hỏng thành những món đồ khác, dù chỉ là một hành động nhỏ.
Nhưng cũng có thể góp phần hạn chế được ô nhiễm rác thải.
Quý vị thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.